Thưa quý vị, sau gần 3 tuần xét xử và nghị án, chiều nay 28 tháng 7.
Tòa án nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đối với 54 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo nhận hối lộ là Phạm Trung Kiên.
Cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Nguyễn Thị Hương Lan, nguyên Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, mức án tù chung thân.
Tám bị cáo khác từ 18 tháng tù cho đến 16 năm tù.
Nhóm bị cáo lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gồm Trần Việt Thái.
Nguyên đại sứ Việt Nam tại Malaysia bị xử phạt 4 năm tù, ba bị cáo khác từ 18 đến 30 tháng tù.
Ba bị cáo tội đưa hối lộ bị xử phạt từ 15 tháng tù treo đến 11 năm tù giam.
Bốn bị cáo tội môi giới hối lộ gồm Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an tp Hà Nội, bị tuyên phạt 5 năm tù.
Ba bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 15 tháng tù đến 3 năm tù giam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần Thái Hòa, 18 năm tù về tội đưa hối lộ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.